Theo đại diện của Bộ Công Thương, thì sau hơn 2 tháng thực thi EVFTA, Bộ Công Thương đã cấp 24.000 bộ giấy chứng nhận xuất xứ CO.
Với kim ngạch gần 1 tỷ đô la Mỹ để được hưởng ưu đãi thuế quan của EU.
Theo đại diện của Bộ Công Thương, thì EVFTA có hiệu lực mang một ý nghĩa to lớn đối với cả Việt Nam và châu Âu.
Kết quả bước đầu thực hiện EVFTA rất tích cực, tổng giá trị xuất khẩu của Việt Nam sang thị trường này trong tháng 8 năm 2020 đạt 3,77 tỷ đô la Mỹ.
Có nghĩa là tăng 2,9% so với cùng kỳ năm trước. Trong tháng 9 thì đạt 3,54 tỷ đô la Mỹ, tăng 7,9.
Số lượng CO được cấp theo EVFTA lớn hơn nhiều so với Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Giữa lúc các nước châu Âu đang bị ảnh hưởng nặng nề bởi đại dịch COVID-19, sức mua giảm sút, GDP tăng trưởng âm.
Thì xuất khẩu Việt Nam sang châu Âu tăng là một nỗ lực đáng ghi nhận.